Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Cà Mau vừa cho biết.
Ảnh hưởng của đợt triều cường vào tháng 2 kết hợp với sóng to gió lớn.
Đã làm sạt lở nghiêm trọng ven tuyến biển Đông Cà Mau.
Tại khu vực ven biển Hố Gùi, xã Tam Giang Đông, huyện Nam Căn.
Đoạn bờ biển dài hơn 1 km đã bị sạt lở.
Trong đó có khoảng 200 mét bị sạt lở nghiêm trọng.
Chiều rộng từ bờ biển vào đất liền khoảng 80 mét.
Phần lớn đai rừng phòng hộ sung yếu đã bị sóng biển cuốn mất.
Sạt lở còn ảnh hưởng tới hơn 314 hectare đất nuôi trồng thủy sản của người dân.
Tuyến biển Đông Cà Mau có chiều dài hơn 150 km.
Đến nay vẫn chưa có đê biển bảo vệ để ngăn sóng giữ chiều cường.
Do tác động của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Những năm qua, tình hình sạt lở khu vực trên diễn biến hết sức phức tạp.
Bình quân mỗi năm bị sạt lở từ 45 đến 50 mét.
Cuốn mất nhiều cây rừng phòng hộ sung yếu và rất sung yếu.